Lượng nước sông Đồng Nai đổ về Hồ Trị An lớn buộc nhà máy phải xả lũ, điều tiết mực nước để đảm bảo an toàn thân đập.
Sáng ngày 12 tháng 10, công ty thủy điện Trị An tiến hành xả lưu lượng qua đập tràn là 150 m khối trên giây.
Tua bin phát điện là 800 m ba trên giây, tổng cộng gần 1.000 m ba trên giây nước sẽ đổ xuống hạ lưu.
Chiều nay, nhà máy dự kiến tăng lượng xả qua đập tràn lên 300 m khối trên giây khi lượng nước đổ về hồ tăng lên 1.400 đến 1.600 m khối trên giây.
Lượng nước xả có thể thay đổi trong thời gian tới để đảm bảo an toàn sản xuất nông nghiệp vùng hạ lưu sông Đồng Nai và vận hành nhà máy.
Theo công ty thủy điện Trị An, nguyên nhân việc xả lũ là do lượng mưa lớn ở khu vực thượng nguồn sông Đồng Nai.
Thời gian qua khiến mực nước đổ về hồ rất lớn.
Đến nay, lưu lượng nước đổ về hồ trung bình là.
1.050 m ba trên giây, đạt 61,6 m khối m, cao trình an toàn đập là 62 m.
Dự báo lượng nước tăng trong những ngày tới.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai yêu cầu các huyện Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhơn Trạch và thành phố Biên Hòa.
Có phương án gia cố bờ bao, ao nuôi trồng thủy sản, vùng thấp trũng để phòng tránh thiệt hại do có thể xảy ra.